Phát huy lợi thế mặt nước hồ để nuôi trồng thủy sản được hỗ trợ từ các chương trình dự án của nhà nước.
Người dân các xã sống ven hồ Thác Bà bước đầu chuyển đổi phương thức sản xuất từ đánh lưới thả dọ tôm tự nhiên.
Sang nuôi cá lồng bè với công nghệ mới, nuôi thả cá trong eo ngách.
Đây là hướng đi đúng trong xây dựng nông thôn mới ở miền núi, xóa đói giảm nghèo.
Góp phần ổn định dân cư và an ninh chính trị ở vùng dân tộc thiểu số ở huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Là hồ nhân tạo lớn hình thành từ việc ngăn sông chảy từ năm 1970 với diện tích hơn 19.000 hectare mặt nước.
Nhờ mặt nước hồ, nghề nuôi cá lồng, nuôi trong eo ngách được đồng bào Cao Lan, Giao, Tày của huyện Yên Bình.
Áp dụng vài năm gần đây đã đem lại hiệu quả rõ nét.
Cái lồng này đấy thì các bạn nhìn thấy là lồng nó nếu mà để nói nuôi thì nó chắc chắn hơn nhiều. Đấy cái nhất, cái thứ hai là mình có thể nuôi ở cái vùng nước rộng như thế này này, sóng gió nó an toàn con cá. So với cái lồng kia thì nó diện tích nó rộng hơn này.
Khai thác nó cũng dễ và cái hiệu quả của nó là lồng tròn.
Thế con cá bây giờ nó cũng bơi vòng tròn, nó vận động tốt hơn là cái lồng vuông.
Thì năm nay như ở chỗ mình đây thì xuất cũng được khoảng tính đến bây giờ thì nó khoảng 60-70.
Tấn rồi. Thì lượng cá trong lồng bây giờ vẫn còn nhiều.
Năm 2018, huyện Yên Bình.
Triển khai làm 1.323 lồng nuôi cá trên hồ Thác Bà, tăng 914 lồng so với năm 2011.
Các loại cá nuôi phổ biến là chấm, rô đơn tính, nheo, lăng đen.
Có giá trị thương phẩm cao, dễ nuôi, ít bệnh.
Nhờ áp dụng nuôi lồng bằng lưới khung sắt kiên cố có thể tích khoảng 100 mét khối.
Dễ chăm sóc, sản lượng cá đạt từ 2,5 đến 3 tấn một lồng một năm.
Mỗi lồng cho thu nhập hơn 100 triệu đồng một năm, đã mang lại hiệu quả kinh tế cho 130 hộ.
Hộ gia đình. Từ khi áp dụng cái khoa học công nghệ này về nuôi cá lồng trên hồ Thác Bà ấy thì nhân dân.
Nhân dân đã áp dụng đúng cái quy trình kỹ thuật.
Đã đem lại cái hiệu quả kinh tế cho một hộ dân với đồng.
Đóng mới lồng nuôi cá thì là đối với lồng nuôi cá.
Trung bình mỗi hộ dân là sau một chu kỳ nuôi, tức là từ 10 đến 12 tháng.
Có thể cho thu hoạch thu nhập lợi nhuận lãi từ 25 đến 30 triệu đồng trên một lồng.
Thì nhờ đó mà nhân dân cũng đã góp phần và phát triển kinh tế gia đình.
Cũng như là phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Đến nay, huyện Yên Bình có 2 doanh nghiệp, 5 hợp tác xã và 170 hộ dân tham gia nuôi cá trên hồ Thác Bà.
Hàng năm tạo công ăn việc làm cho trên 300 lao động nông thôn.
Nhờ có cuộc sống khấm khá hơn từ các chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Sự cần cù chịu khó trong sản xuất, sớm áp dụng tiến bộ khoa học vào chăn nuôi thủy sản.
Nhịp sống hồ Thác Bà mãi vang xa.